Thưa quý vị, qua công tác điều tra chuyên án cưỡng đoạt tài sản liên quan đến công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay, Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố 54 bị can, gồm 2 phó giám đốc, 20 trưởng phòng, 1 thư ký và 31 nhân viên.
Các bị can thừa nhận hành vi cùng đồng bọn đe dọa uy hiếp tinh thần của người vay tiền và người thân bạn bè của họ.
Để ép buộc người vay phải trả nợ.
Hai đối tượng cầm đầu là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng, cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Thừa nhận việc phân công nhiệm vụ từ các trưởng phòng, trưởng nhóm và từng nhân viên hoạt động phạm tội rộng khắp trên phạm vi cả nước.
Công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính trung bình mỗi tháng từ 141.000 cho đến 241.000 hợp đồng vay tiền.
Của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.

Công ty được các ngân hàng và công ty tài chính trả cho từ 25% đến 35% trên tổng số tiền thu được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Đức Thọ Trường.
Trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, Trường và vợ là chị Vũ Thị Kim Quyền thường xảy ra mâu thuẫn nên chị Quyền cùng con chuyển ra ngoài thuê trọ.
Ngày 26 tháng 11 năm 2022, Trường đến phòng trọ tìm vợ thì thấy anh Vũ Quang Dũng và anh Nguyễn Văn Cường đang ở đó.
Cho rằng vợ có tình cảm với người khác, đối tượng tức giận cầm dao đâm anh Dũng và anh Cường rồi tự sát.
Cả ba người đã được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, anh Dũng bị đâm thủng dạ dày, thủng gan với tổng tỷ lệ thương tích 51%, anh Cường bị thương tích 1%, riêng Trường cũng bị thương tích 51%.
Hai đối tượng gồm Lý Tài Cán và Đặng Phúc Lai cùng chú tại tỉnh Bắc Kạn vừa bị công an huyện Chợ Mới tỉnh Bắc Kạn phối hợp với tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông bắt quả tang về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển vũ khí vật liệu nổ.
Trước đó, tổ công tác đã phát hiện Lý Tài Cán tàng trữ trái phép một gói thuốc nổ có khối lượng 45 g và 327 g đạn trì loại dùng cho súng hơi.
Khám xét nơi ở của Cán, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng tự chế.
Tiếp đó, tổ công tác phát hiện Đặng Phúc Lai vận chuyển 7 túi ni lông có đựng các hạt nổ cùng với 13 kg đạn trì, 518 g hạt nổ.
Khám xét nơi ở của Lai, cơ quan công an phát hiện 651 gam thuốc nổ, 357 gam hạt nổ, 2 súng tự chế, 42 viên đạn thể thao, 138 vỏ đạn các loại, 6 vỏ đạn đã được nhồi thuốc súng và hạt đạn, 12,25 kg đạn trì và nhiều đồ vật khác có liên quan tới vụ việc.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt giữ thành công hai đối tượng là Đoàn Tùng Duy và Trần Tùng Dương cùng ở Tuyên Quang về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 16 giờ ngày 28 tháng 3, khi chị Trương Thị Hà đang bán hàng ở cửa hàng Thảo Mobile ở thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo, thì có một thanh niên vào cửa hàng giả vờ hỏi mua điện thoại, sau đó cướp hai điện thoại iPhone 12 Pro Max và ra ngoài lên xe của đồng bọn chờ sẵn rồi bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Tam Đảo đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, làm rõ hai đối tượng phạm tội là Đoàn Tùng Duy và Trần Tùng Dương. Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ cướp giật tài sản khác.
Với sự tăng cường chi viện đúng lúc và cần thiết của lực lượng cảnh sát giao thông đã giúp cho các trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội cũng như là thành phố Hồ Chí Minh giảm nhiệt quá tải với hơn 35.000 phương tiện được đăng kiểm.
Theo đó, từ ngày 11 tháng 3 cho đến hết ngày 30 tháng 3, ngay sau khi lực lượng cảnh sát giao thông được triển khai đến các trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã giúp cho các dây chuyền đăng kiểm hoạt động với hiệu quả và công suất tối đa, giảm tải tình trạng người dân phải chờ đợi gây ùn tắc giao thông so với thời gian trước đó.
Qua thống kê riêng tại Hà Nội, cảnh sát giao thông đã hỗ trợ kiểm định 14.378 phương tiện. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông đã hỗ trợ kiểm định cho 21.136 phương tiện.
Việc tăng cường lực lượng cho các trung tâm đăng kiểm thể hiện phương châm đâu dân cần, cảnh sát giao thông có, đâu dân khó, có cảnh sát giao thông.
Nhằm triển khai thực hiện đề án Ngày tôn vinh tiếng Việt trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài giai đoạn 2023-2030 và kế hoạch Ngày tôn vinh tiếng Việt năm 2023 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Vào ngày 31 tháng 3, chương trình truyền hình Chào tiếng Việt dành cho người Việt Nam ở nước ngoài chính.
Ra mắt. Đây là chương trình do Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao và Ban Truyền hình Đối ngoại Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức.
Chương trình truyền hình Chào tiếng Việt do VTV4 và nhà xuất Chương trình truyền hình tiếng Việt do VTV4 và Nhà xuất bản Giáo dục xây dựng, đồng hành cùng giáo trình Chào tiếng Việt của tác giả Thụy Anh, bắt đầu lên sóng từ tháng 4 năm 2023.
Đây là chương trình được kỳ vọng sẽ trở thành bộ giáo trình trực quan sinh động bằng hình ảnh về tiếng Việt.
Dành riêng cho các bạn nhỏ người Việt Nam ở khắp thế giới.
Trong thời gian tới, trên cơ sở mở rộng hợp tác với các công ty công nghệ, các app học tiếng Việt dự kiến sẽ được thiết lập trên các thiết bị thông minh.
Các chương trình dạy và học tiếng Việt của Đài Truyền hình Việt Nam kỳ vọng tạo ra hệ sinh thái học tập tiếng Việt toàn diện, thu hút trẻ em người Việt không chỉ ở nước ngoài mà cả trong nước được tiếp cận ngôn ngữ tiếng Việt một cách dễ dàng.
Cũng tại chương trình, ban tổ chức đã phát động cuộc thi tìm kiếm sứ giả tiếng Việt ở nước ngoài năm 2023.
Buổi lễ ra mắt chương trình cũng được kết nối trực tuyến với điểm cầu tại hơn 90 cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo cho phương án tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 để lấy ý kiến dư luận.
Với phương án thi này thì dự kiến sẽ có nhiều điểm mới quan trọng.
Ngoài thi 6 môn thì đề thi sẽ được xây dựng theo định hướng đánh giá năng lực và trải dài ở cả bậc trung học phổ thông.
Từng bước Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đẩy mạnh việc ứng dụng.
Hiệu quả công nghệ thông tin để tổ chức kỳ thi trên máy tính.
Việc sớm đưa ra định hướng của phương án thi mới phần nào sẽ giúp học sinh và giáo viên yên tâm có sự chuẩn bị dạy và học tốt hơn trong giai đoạn tới.
Theo dự thảo, phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025, học sinh sẽ thi 6 môn.
Trong đó, hai môn tự chọn, bốn môn bắt buộc là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và lịch sử.
Môn ngữ văn thi theo hình thức tự luận, các môn còn lại thi theo hình thức trắc nghiệm.
Ngân hàng câu hỏi thi và đề thi cho tất cả các môn được xây dựng theo định hướng chú.
đề thi cho tất cả các môn được xây dựng theo định hướng chú trọng đánh giá năng lực
Để từ đó khi mà học sinh nắm được cái phương pháp và cách thức làm bài thì các em có thể áp dụng được với các cái tác phẩm nằm ngoài chương trình học.
Cũng theo dự thảo, đề thi sẽ không chỉ tập trung ở lớp 12 như hiện nay mà sẽ trải dài ở cả lớp 10 và 11.
Với lượng kiến thức ở cả ba khối cũng là một thách thức không nhỏ với học sinh, nhất là kiến thức môn lịch sử.
Chính vì thế, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần xem xét thay đổi cách ra đề cho môn học này.
Đứng trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia mà.
Lịch sử lại là một môn bắt buộc trong khi cái khối ngành, cái khối học của bọn em lại là khối A.
Lớp em lại đặc biệt chú trọng vào ba môn toán, lý, hóa thì đó chính là một cái thử thách rất là khó khăn đối với bọn em và bọn em sẽ phải nỗ lực từ bây giờ.
Em có thể tập trung được vào kiến thức lớp 12 nhưng vẫn vận dụng được những kỹ năng mà em đã được rèn luyện ở lớp 10 và lớp 11. Mà.
Thì đó hoàn toàn là một cách thi rất là hợp với cả thời đại mới hiện nay.
Khi bọn em không chỉ là sử dụng kiến thức của mình hiện tại mà nó quan trọng là.
Kỹ năng mà bọn em có thể áp dụng vào đời với mục đích lớn nhất của định hướng giáo dục phổ thông năm 2018 đó chính là định hướng nghề nghiệp.
Việc sớm công bố dự thảo và lấy ý kiến là một lợi thế để thầy và trò cùng đóng góp ý kiến.
Từ đó có những thông tin sớm về kỳ thi tốt nghiệp.
Tuy nhiên, hiện nay, theo chương trình mới chỉ có sách giáo khoa lớp 10 và 11.
Còn sách giáo khoa mới lớp 12 phải 2 năm nữa học sinh mới được tiếp cận.
Hiện nay thì chúng tôi mới nhận được cái chương trình sách giáo khoa của.
Khối 11 và cũng cho các tổ bộ môn nghiên cứu chương trình sách giáo khoa 11 và để lựa chọn các sách giáo khoa.
Còn sách giáo khoa 12 thì chúng tôi cũng mong muốn là có sớm hơn nữa để trên cơ sở là cái nội dung chương trình của bậc trung học phổ thông.
Thì giáo viên biết được từ khối 10, khối 11 những cái nội dung gì cần phải đẩy mạnh ôn tập và khắc sâu cho học sinh.
Để đến lớp 12 các em có thể vững vàng vào kỳ thi.
Với dự thảo phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025 đang được kỳ vọng vừa đáp ứng được yêu cầu xét công nhận tốt nghiệp, đánh giá chất lượng dạy và học theo sự tiến bộ của người học.
Đồng thời, kết quả thi đủ độ tin cậy để các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp tham khảo xét tuyển, học sinh được định hướng nghề nghiệp.